Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đang khẩn trương điều tra vụ ba thiếu niên.
Bị hàng chục người khác vây đánh giả mang ngay trước cổng trường học.
Vụ việc xảy ra được camera ghi hình lại rồi phát tán trên mạng xã hội.
Theo hình ảnh clip ghi lại, trong lúc các em học sinh trường trung học cơ sở Chánh Phú Hòa tan học.
Thì xảy ra vụ việc hàng chục thanh niên vây đánh giả mang ba thiếu niên mặc đồng phục học sinh.
Các em này bị đánh túi bụi ngã xuống đất, chỉ biết ôm đầu chịu đựng.
Một trong ba thiếu niên may mắn bỏ chạy thoát thân.
Dù phía trước cổng trường khá đông người dân, nhưng nhóm thanh niên này vẫn ngang nhiên lao vào hành hung.
Sau khi tấn công ba thiếu niên, nhóm người này đã rời khỏi hiện trường.
Vụ việc khiến ít nhất một em bị thương ở vùng đầu phải nhập viện.
Clip đang được chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội khiến nhiều người dân.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh có con trong độ tuổi này bức xúc.
Qua xác minh ban đầu của ngành giáo dục địa phương, ba thiếu niên bị đánh không phải là học sinh của trường này.
Mà là người thân đến đón một số em học sinh khi tan học.
Công an cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.